Xuyên đêm qua và cho đến hiện tại, lực lượng cứu hộ của Đồng Tháp vẫn miệt mài làm việc.
Để sớm nhất có thể giải cứu cháu bé rơi xuống cọc bê tông rỗng sâu 35 mét.
Theo ghi nhận, lực lượng cứu hộ với khoảng 350 người chia nhiều tổ.
Luân phiên chia ca để làm việc liên tục.
Mục tiêu sẽ là nhổ được cọc bê tông mà bé trai rơi vào trong buổi sáng ngày hôm nay.
Biện pháp cứu hộ là tổ chức khoan, tạo khe hở bằng cách dùng các ống vách thép.
Có đường kính 1,5 m làm lồng chùm lại trụ bê tông.
Sau đó xử lý hết phần đất trong lồng ống rồi dùng cần cầu rút cọc bê tông chứa cháu bé lên.
Tiếp đó, lực lượng của quân khu 9 sẽ sử dụng phương tiện chuyên dụng để soi thăm dò.
Xác định chính xác vị trí cháu bé đang ở đâu để khoan cắt, phá rỡ, đưa cháu bé ra.
Đồng thời có các bước xử lý tiếp theo.
Đây là vụ tai nạn rất hy hữu, điều kiện cứu hộ vô cùng khó khăn và ngặt nghèo.
Nhưng dù chỉ còn tia hy vọng mong manh, các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng.
Để cứu cháu bé.
Trong thời gian sớm nhất.
Tiếp tục với các tin tức khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố.
Tạm giam đối tượng Cho Thanh Tùng, 27 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng đã dùng dao Thái Lan đâm một nhát.
Trúng vào ngực trái của đại úy Nguyễn Thế Đức, phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên là do trước đó Tùng va chạm giao thông với hai người đàn ông chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Đại úy Nguyễn Thế Đức cùng với ba đồng chí tổ bảo vệ dân phố đang trên đường tuần tra thì phát hiện Tùng cầm dao.
Truy đuổi trên đường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tùng không chấp hành mà dùng dao đâm đại úy Đức gây thương tích nặng.
Theo báo cáo của Bộ Công an, trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 50 người, 51 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2021 tăng 19 vụ, tức là 29,7%, tăng 12 người chết, 31,6%, tăng 16 người bị thương, 45,5%.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, xử lý 21.872 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 37.585 tỷ đồng, tạm giữ 6.540 phương tiện vi phạm, 388 ô tô.
96 mô tô.
Phương tiện khác, tước 3.603 giấy phép lái xe các loại, trong đó thì có gần 5.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trường hợp vi phạm về tốc độ. Như vậy, mỗi ngày nghỉ Tết Dương có gần 1.700 tài xế bị xử phạt vì rượu bia.
Trong ngày mùng 2 tháng 1 thì lực lượng phương tiện giao thông tăng cao, do đó thì người dân quay trở lại các thành phố lớn.
Đến các điểm vui chơi du lịch và các phương tiện di chuyển chậm, nhiều đoạn đường đã xảy ra ùn tắc cục bộ.
Tuy nhiên không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Với hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, Hà Thị Trang, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Từ đầu năm 2021, Trang tìm người cần vay tiền để thỏa thuận thế chấp tài sản.
Thủ đoạn của Trang là yêu cầu người vay phải đến văn phòng công chứng làm biên bản giao nhận tiền.
Để chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đối với tài sản thế chấp, sau khi hết thời gian thỏa thuận, nếu người vay không trả đủ số tiền gốc và lãi.
Thì tài sản thế chấp sẽ hoàn toàn thuộc quyền sử dụng của Trang.
Số tiền Trang cho vay giao động từ 100 triệu đồng cho đến 1,2 tỷ đồng.
Lãi suất là 4 đồng một triệu một ngày, tương đương với 146% một năm.
Từ tháng 1 năm 2021 cho đến tháng 4 năm 2022, Trang đã cho nhiều người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột vay 4,9 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Đã uống rượu bia, không lái xe.
Câu khẩu hiệu mở trạng thái bình thường thì ai ai cũng biết.
Thế nhưng khi đã có hơi men trong người, mấy ai còn có thể nhớ tới.
Đặc biệt là đối với địa bàn miền núi phía Bắc.
Việc người dân sử dụng rượu bia gần như khó bỏ thì hiện tượng này diễn ra khá phổ biến.
Để nâng cao hiệu quả, đẩy mạnh các giải pháp thực hiện an toàn giao thông.
Từ nay đến cuối năm, Công an tỉnh Hòa Bình đã tăng cường công tác kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Tổ chuyên đề liên ngành xử lý vi phạm về nồng độ cồn của Công an thành phố Hòa Bình thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ trong vòng 1 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng đã phát hiện các trường hợp vi phạm như thế này. Thông báo cho anh biết anh vi phạm nồng độ cồn của mình là 0,627 mg trên 1 lít khí thở. Bạn vi phạm mức 3 của nồng độ cồn nhé. Hỏi anh mình vi phạm điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn nhé. Vi phạm hiển thị trên phiếu và máy là.
Tết của chúng tôi cũng thế, nhưng ở Việt Nam thì cầu kỳ hơn. Tôi thật sự rất ấn tượng với không gian trưng bày Tết cổ truyền ở đây.
Khu trưng bày không gian Tết truyền thống được chia làm nhiều không gian trưng bày, bao gồm phong tục thờ cúng ngày Tết của người Việt, không gian trang trí những nét văn hóa mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc như treo câu đối, đốt pháo Tết, xin chữ đầu năm, mừng tuổi.
Khu trưng bày mang lại cho người dân nhiều trải nghiệm thú vị, có cơ hội tìm hiểu về Tết cổ truyền của người Việt.
Để tổ chức được không gian trưng bày này, ban tổ chức chương trình đã trải qua 6 tháng chuẩn bị.
Các cán bộ đã làm việc trong một quãng thời gian rất là lâu để có thể nghiên cứu được những cái tài liệu làm sao mà có thể phục dựng lại được cái Tết cổ truyền ở trong cái trưng bày này một cách thật là sự là chính xác nhất, và đồng thời nó cũng cô đọng nhất để có thể truyền tải được cái nội dung, cái thông điệp của ngày Tết đến tất cả mọi người.
Mình thấy đây rất là đẹp, là một cái dịp để cho các cháu biết thêm về cái Tết truyền thống của dân tộc, các cái món đồ ăn ngày Tết, những cái trang trí.
Từ bàn thờ tổ tiên cho đến các cái văn hóa trong cái tinh thần.
Hôm nay con rất vui vì được bố mẹ dẫn đến đây để xem.
Không gian ở đây rất là đẹp, có rất nhiều đồ truyền thống.
Theo phong tục của người Việt và nhiều nước châu Á, Tết Nguyên đán là lễ tiết quan trọng, là thời khắc đánh dấu sự chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Bởi vậy, việc tổ chức khu trưng bày, không gian phong tục Tết truyền thống mang lại nhiều giá trị văn hóa sâu sắc.
Giúp mọi người, đặc biệt là thế.
Trẻ có thêm nhiều trải nghiệm về Tết cổ truyền của người Việt.
Thưa quý vị, Đảng ta luôn xác định mục tiêu xây dựng công an nhân dân.
Trong đó xây dựng cảnh sát cơ động là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang.
Lá chắn thép trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật Cảnh sát cơ động được kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 13 thông qua với tỷ lệ phiếu rất cao.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị xác định mục tiêu đến năm 2025.
Một số lực lượng của Công an Nhân dân sẽ tiến thẳng lên hiện đại.
Trong đó có cảnh sát cơ động.
Đây cũng là lực lượng đã có một đề án riêng về tiến trình hiện đại hóa.
Vậy lực lượng cảnh sát cơ động đang thực hiện mục tiêu này như thế nào?
Với những bước đi và lộ trình cụ thể ra sao?
Để trả lời cho những câu hỏi này, trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh.
Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an.
Luôn là lực lượng đi đầu vào những nơi nguy hiểm nhất, khó khăn nhất.
Đối mặt, đấu tranh trực diện với các loại tội phạm nguy hiểm, manh động nhất.
Đây cũng là lực lượng trực tiếp tham gia vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là những vụ việc phức tạp, tập trung đông người.
Tội phạm bây giờ là tội phạm công nghệ cao. Thế nếu mà lực lượng công an nhân dân mà không hiện đại thì không chống được. Vì nó tinh vi lắm. Các cái thủ đoạn rất là tinh vi, phương tiện cũng rất là hiện đại. Thế cho nên chúng ta phải đi trước. Chỉ tính riêng trong năm 2022, lực lượng cảnh sát cơ động.
Tăng cường trên 25.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia đấu tranh, triệt phá 743 chuyên án lớn, vụ việc phức tạp, trên
50 lượt cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phát hiện, xử lý hơn 346.000 vụ việc, kịp thời huy động.
Lượt cán bộ chiến sĩ cùng nhiều trang thiết bị, phương tiện.
Phối hợp ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai trên địa bàn cả nước.
Hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động chính là bước đi quan trọng.
Góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc từ xa, từ sớm.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Trong hội nghị triển khai công tác năm 2023, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Đã yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động phải triển khai.
Ba giải pháp đột phá trong công tác xây dựng lực lượng.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết ba giải pháp đột phá đó là gì ạ?
Cái thứ nhất là phải kiện toàn cái đội ngũ cán bộ tham mưu chủ chốt.
Đảm bảo là đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Các đồng chí biết đấy là cái nhân tố con người bao giờ cũng rất quan trọng.
Và tại hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 vừa rồi.
Đồng chí Bộ trưởng cũng có đề cập đến việc này.
Tức là bây giờ hiện đại hóa công an nhân dân.
Thì phải đầu tiên là phải hiện đại hóa về con người.
Con người là cái yếu tố quyết định tất cả những cái công việc.
Vì các đồng chí biết là bây giờ có đầu tư trang bị vũ khí.
Phương tiện đặc chủng hiện đại bao nhiêu chăng nữa.
Nhưng mà con người mà không có khả năng khai thác.
Các cái tính năng tác dụng của nó.
Thì cái việc trang bị đó cũng không giải quyết được gì.
Cái việc thứ hai là phải quyết tâm hoàn thành các cái đề án dự án.
Mà Chính phủ và Bộ Công an là giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Để chúng ta tiến hành.
hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động đến năm hai nghìn hai mươi
Và tầm nhìn đến năm 2030.
Theo cái đề án Chính phủ đã phê duyệt.
Thì các cái đề án này thì các đồng chí biết là.
Rất nhiều cái gói.
Trong đó có những gói đề án về.
Đầu tư trang bị vũ khí, phương tiện.
Rồi công cụ hỗ trợ và các loại thiết bị đặc trùng.
Phục vụ cho công tác huấn luyện và chiến đấu của cảnh sát cơ động.
Và cái nhóm đầu tư thứ hai là đầu tư xây dựng.
Hệ thống doanh trại, thao trường, bãi tập.
Để phục vụ cho công tác huấn luyện.
Và sẵn sàng chiến đấu của cảnh sát cơ động.
Và cái nhiệm vụ đột phá thứ ba.
Là nâng cao cái hiệu quả công tác huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu.
với các đồng chí biết là cảnh sát cơ động
Là cái lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung của Bộ Công an.
Và phần lớn thời gian là dành cho công tác huấn luyện.
Mà huấn luyện có tinh thông.
Thì khi ra thực hiện các phương án tác chiến.
Nó mới giành được thắng lợi.
Thì chúng tôi sẽ tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Để nâng cao cái hiệu quả công tác huấn luyện.
Và đổi mới cái phương pháp.
Và một trong những cái đổi mới đó là.
Sẽ xây dựng những cái phương án.
Rất là cụ thể, tác chiến.
Ở trên cái địa bàn hỗn hợp.
Cả một khu vực địa bàn.
Ví dụ là địa bàn Hà Nội và các tỉnh giáp ranh.
Tức là Hà Nội và 11 tỉnh giáp ranh Hà Nội.
Và khi mà thực binh phương án này.
Thì tất cả các địa phương đều phải tổ chức.
Diễn tập thực binh như thật.
Đồng chí có thể cho biết.
Để thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có những giải pháp.
Cũng như là những kế hoạch cụ thể như thế nào ạ?
Cho đến nay thì trong các lực lượng của.
Của Công an Nhân dân.
Mà Đảng xác định, chính phủ xác định.
Là tiến lên hiện đại ngay.
Thì duy nhất là lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã được Chính phủ phê duyệt cái đề án này.
Tức là đề án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động.
Đến năm 2025.
Và tầm nhìn đến năm 2030.
Thì để thực hiện được cái quan điểm chủ trương này.
Thì Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Tập trung vào một số cái nhóm giải pháp.
Cái thứ nhất là phải hoàn thiện.
Về thể chế.
Tức là gì? Tức là phải hoàn thiện.
Về các cái căn cứ pháp lý.
Để cho hoạt động và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Tức là các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Cái nhóm giải pháp thứ hai.
Là đầu tư trang bị.
Vũ khí, phương tiện, công cụ hỗ trợ.
Và các thiết bị kỹ thuật.
Đặc chủng hiện đại.
Để cho phục vụ trong công tác huấn luyện.
Và sẵn sàng chiến đấu của cảnh sát cơ động.
Và nhóm giải pháp thứ ba.
Là đầu tư trang bị.
Xây dựng hệ thống.
Doanh trại thao trường bãi tập.
Hiện đại để phục vụ cho công tác huấn luyện.
Và sẵn sàng chiến đấu.
Và cái nhóm giải pháp thứ tư rất quan trọng.
Là hiện đại hóa nguồn nhân lực.
Của cảnh sát cơ động.
Nói đến nguồn nhân lực thì cũng chỉ biết là con người.
Thì như lúc nãy tôi nói là con người là.
Nhân tố quyết định tất cả các cái.
Thắng lợi hay không của các cái nhiệm vụ.
Cho nên cái nhóm đề án thứ tư.
Là hiện đại hóa nguồn nhân lực.
Thế và để thực hiện cái đề án này thì.
Báo cáo với các đồng chí là.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng hết sức quan tâm báo cáo Chính phủ.
Để đầu tư cái nguồn kinh phí rất là lớn.
Để chúng ta thực hiện các nhóm giải pháp.
Thì chúng tôi hy vọng là với sự quan tâm.
Của Đảng, của Chính phủ và của Bộ Công an.
Với sự quyết tâm nỗ lực.
Của toàn lực lượng cảnh sát cơ động.
Thì các cái nhóm giải pháp.
Và để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động hiện đại vào năm 2025.
Thì chúng tôi nghĩ là.
Cũng có nhiều cái.
Khả năng chúng ta sẽ đáp ứng được.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay.